Chiều qua, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện các cục nghiệp vụ đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Quảng Ninh về công tác đảm bảo an ninh trật tự quý 1 năm 2023.
Và kết quả quán triệt triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Trong quý 1 năm 2023, lực lượng công an đã chủ động tham mưu và chỉ đạo triển khai một số nội dung nhiệm vụ có tính chiến lược, đột phá, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đối với triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương, Công an tỉnh đã có sự chủ động, quyết liệt, bài bản trong công tác tham mưu với Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh, góp phần quan trọng phục vụ các yêu cầu nhiệm vụ chính trị, củng cố sức mạnh của hệ thống chính quyền các cấp.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao những kết quả Công an Quảng Ninh đã đạt được, đồng thời yêu cầu thời gian tới, Công an tỉnh tiếp tục tham mưu Tỉnh ủy thực hiện hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, giữ vững an ninh tuyến biên giới, an ninh nội bộ, an ninh kinh tế, quản lý chặt chẽ đối tượng, địa bàn, quyết tâm kéo giảm tỷ lệ tội phạm, tiếp tục quan tâm làm tốt công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội, đặc biệt trong.
Triển khai thực hiện đề án 06. Sáng cùng ngày, đoàn công tác của Bộ Công an đã tiến hành kiểm tra thực tế tiến độ triển khai xây dựng trụ sở Công an xã Đài Xuyên, huyện Vân Đồn, kiểm tra thiết kế xây dựng Công an huyện Tiên Yên, khảo sát địa điểm xây dựng trại tạm giam Công an tỉnh và kiểm tra hoạt động của Công an xã Thống Nhất, thành phố Hạ Long.